Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, sáng ngày 13 tháng 4, trước trụ sở Ủy ban Nhân dân phường Mũi Né.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nhiều hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường.
Đã đến nhận gạo miễn phí từ các nhà hảo tâm thông qua máy phát gạo tự động.
Mỗi một lần bấm được nhận 2 kg gạo, mỗi người chỉ được nhận một lần.
Người tới nhận gạo xếp theo hàng, mỗi người cách nhau 2 m.
Trước khi tới máy nhận gạo phải rửa tay sát khuẩn do lực lượng đoàn viên thanh niên tình nguyện hỗ trợ.
Thời gian hoạt động của điểm phát gạo tự động từ sáng cho đến chiều.
Tạo sự thuận lợi cho người dân bố trí thời gian phù hợp để đến nhận gạo.